các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vâng, và theo ghi nhận từ đầu năm tới nay đã có 40 người tử vong vì căn bệnh này.
Và diễn biến này cho thấy mức độ nguy hiểm của dịch bệnh sốt xuất huyết.
Nhất là đang trong thời điểm giao mùa, thời tiết nóng ẩm và điều kiện lý tưởng.
Để muỗi vằn truyền bệnh sinh sôi và phát triển.
Vâng, đó là một vấn đề y tế đáng lưu tâm trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay.
Mở đầu chương trình, trước tiên mời quý vị điểm qua những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ vừa qua.

Thể là bình hoa ngoài Bắc, rồi trong miền Nam gọi là bình bông ấy. Thế rồi kể cả những cái nước mà ở những cái chén, cái ly ở ngoài những cái ban thờ ngoài, tôi đã đi ở miền Nam thì cũng có những cái muỗi đẻ vào đó. Thế thì cái dịch sốt xuất huyết thì chu kỳ thường nó là 3 5 năm nó lại bùng lên một lần.
Thế và nhưng mà mấy năm nay thì các bạn cũng biết rằng là do chúng ta chống dịch Covid-19.
Chúng ta giãn cách, chúng ta phong tỏa, chúng ta cách ly, chúng ta cấm đi lại, vân vân.
Hạn chế đi lại nên là không có cái tự tiếp xúc giữa người bệnh với người lành.
Thì là coi như hạn chế cái việc mà bùng phát dịch bệnh.
Cái thứ hai ấy là năm nay thì các bạn cũng biết biến đổi khí hậu, mưa nắng thất thường.
Và cái muỗi mà truyền bệnh sốt xuất huyết thì ở cái nhiệt độ nóng.
Và mưa nhiều thì như tôi vừa nói là nó sẽ phát triển.
Bởi nhiều muỗi lên thì nó sẽ phát triển.
Cái thứ ba là mấy năm chúng ta không có dịch, miễn dịch của trong người chúng ta giảm xuống.
Và như vậy thì cái việc khi mà đã tiếp xúc thì người dân sẽ bị mắc bệnh mà thôi.
Thế và cái việc mà như vậy thì đến năm nay chúng tôi nghĩ rằng là nó vừa là chu kỳ dịch này.
Vừa là vấn đề là miễn dịch của cộng đồng nó giảm đi này.
Vừa là biến đổi khí hậu.
Nó tạo điều kiện cho cái dịch ở miền Nam nó phát triển.
Và kể cả ngoài Hà Nội, ngoài phía Bắc này chúng ta cũng rất cảnh tỉnh.
Bởi vì cái việc mà mưa nhiều và nhiệt độ như thế này.
Cũng có khi mà có nguồn bệnh sẽ bùng lên.
Chúng ta thấy là có rất nhiều nguyên nhân đã dẫn đến căn bệnh như vậy.
Và chúng ta thấy rằng là dịch sốt xuất huyết thì đang lan rất là nhanh.
Và theo ghi nhận chúng tôi đã có trong clip vừa rồi.
Thì thấy là từ đầu năm cho tới nay đã có tận 40 người tử vong vì căn bệnh này.
Và chúng ta có thể thấy rằng mức độ của căn bệnh rất nguy hiểm ạ.
Quý vị khán giả được biết là triệu chứng để có thể cách phân biệt giữa sốt xuất huyết.
Và các trường hợp sốt khác thông thường sẽ khác nhau như thế nào không ạ?
Nói về sốt xuất huyết thì trước tiên chúng ta phải nghĩ tới là phải có sốt.
Cái thứ hai phải có xuất huyết.
Thế nhưng cũng có những nhiều trường hợp là chỉ có sốt.
Mệt mỏi, đau nhừ, đau cơ, đau xương rất là ghê gớm.
Nhưng không có sốt huyết.
Và nó biểu hiện những cái trường hợp gọi là trường hợp mất điện giải, vân vân.
Thế thì ở đây.
Thì nếu như chỉ có sốt, chỉ có mệt mỏi.
Và chỉ có đau người thì nó cũng có thể là nhầm lẫn với các cái bệnh khác.
Nhưng mà nếu mà sốt có sốt huyết thì ví dụ như là chảy máu cam.
Ví dụ như nổi ban ở trên người.
Nhưng mà tôi muốn lưu ý rằng cái nổi ban này là nó mịn.
Chứ nó không phải là nổi ban nó như là những cái phát ban của những cái mẩn ngứa vân vân.
Thế rồi vấn đề xuất huyết đường tiêu hóa như là xuất huyết dạ dày.
Xuất huyết ruột.
Thế rồi phụ nữ thì có thể là rong kinh.
Và cái quan trọng là thường nếu mà nặng thì nó có thể là mất máu.
Thì nó gây sốc và người rất dễ dẫn đến tử vong.
Thì đấy là cái mà rất nguy hiểm của cái sốt xuất huyết là như vậy.
Và tôi cũng lưu ý rằng là cái việc mà sốt xuất huyết ấy, thì nó có những thay đổi về triệu chứng rất nhanh.
Nếu như mà chúng ta không phát hiện mà điều trị kịp thời thì dẫn đến cái việc mà.
Triệu chứng nặng mà tử vong như tôi nói vừa qua.
Và thực tế trong thời gian vừa qua, một số những cái trường hợp mà đi đến bệnh viện tư nhân.
Đi đến những cái thầy thuốc tư nhân mà không được chẩn đoán và điều trị kịp thời dẫn đến tử vong là như vậy.
Vâng ạ, thực ra thì đúng như ông vừa phân tích, đó là khi mà bị sốt xuất huyết thì nó sẽ ở các cấp độ khác nhau.
Và nó biến chuyển rất nhanh.
Và chính vì cái sự biến chuyển đó mà rất nhiều người nhầm lẫn khi mình bị sốt thông thường như ho cúm.
Thì họ đã tự đi mua thuốc để có thể điều trị cho bản thân mình.
Tuy nhiên thì khi mà đã phát hiện ra sốt xuất huyết thì ông nghĩ rằng là trong trường hợp như vậy.
Thì người bệnh sẽ phải có cái phương pháp và điều trị như thế nào thưa ông?
Trước tiên chúng tôi muốn nói rằng trong cái lúc mà dịch dã như thế này.
Mình ở trong cái vùng sốt xuất huyết, mình phải nghĩ đến là mình có bị sốt xuất huyết hay không.
Hay là mình bị sốt do các cái việc khác.
Mà cái việc xác định là sốt xuất huyết thì chỉ bằng vấn đề là cũng là xét nghiệm.
Thế vậy hiện nay chúng tôi biết rằng là cái việc mà xét nghiệm thì các cơ sở y tế người ta đều.
Có thể làm các cái xét nghiệm để chẩn đoán sốt xuất huyết được.
Và chúng ta cần có những cái xét nghiệm cũng như là những cái chuẩn đoán.
Để làm sao là chúng ta biết đấy, à, mình đây đang là sốt xuất huyết.
Hay là mình là bị Covid 19.
Hay là mình bị các cái sốt virus khác mà chúng ta rất dễ hay nhầm.
Mà miền Nam hay gọi là cái sốt siêu vi đó.
Để chúng ta có những cái phát hiện mà chẩn đoán càng sớm càng tốt.
Để mà nếu như mà chúng ta có dấu hiệu nặng thì chúng ta phải đi viện.
Để có cái cấp cứu truyền dịch.
Rồi xử lý các cái biện pháp khác một cách nó kịp thời.
Vâng, câu hỏi cuối cùng dành cho ông đó là.
Rõ ràng chúng ta để thấy là những ổ dịch mới thì đang liên tục xuất hiện tại các tỉnh thành phía Nam.
Vậy theo ông thì bên cạnh cái việc mà khi nào lỡ bị rồi.
Thì chúng ta phải điều trị và phải xử lý kịp thời.
Thì bên cạnh đó chúng ta cũng cần phải làm gì để có thể ngăn chặn dịch bệnh sốt xuất huyết?
Có thể phát triển và bùng phát mạnh ạ?
Đây chúng ta muốn nói là cái biện pháp phòng bệnh.
Thì chúng tôi vừa nói là sốt xuất huyết phải là cái truyền bệnh từ người mang mầm bệnh sang người lành và thông qua cái.
Thì rất nhiều năm chúng ta đã triển khai cái biện pháp phòng chống sốt xuất huyết này.
Thì không có muỗi nó đốt thì không thể truyền bệnh từ người sang người được.
Nhưng mà cái việc phun hóa chất để diệt muỗi thì các bạn biết rằng là nó rất là khó khăn.
Bởi vì rằng là phun thì chúng ta phải phun ở trong những cái đàn muỗi mà chỉ phun ở trên chỗ dịch thôi.
Chứ chúng ta không thể hiện được cái bền vững.
Mà chúng ta phải tiến hành diệt cái con mà nó sẽ nở thành cái con muỗi đó.
Mà miền Nam gọi là con long quăng.
Miền Bắc gọi là con bọ gậy.
Mà chúng ta có khẩu hiệu là không có bọ gậy thì không có loang quăng thì không có sốt huyết.
Thì chẳng khách nào khác là chúng ta.
Ví dụ như là các cái dụng cụ nước như tôi vừa nói chứa nước mưa thì vân chúng ta phải đổ.
Cái nào không đổ thì chúng ta bỏ được đi, chúng ta lật úp.
Và chúng ta hạn chế tất cả những cái phế thải.
Ví dụ tôi nói một cái ví dụ như là lốp ô tô chẳng hạn, chúng ta đừng để cho nó đọng nước ở trong.
Ô tô thải.
Thế rồi các cái chậu hoa bình bông.
Thì chúng ta phải thay nước đi.
Để lưu cữu là nó đẻ ngay ở trong nhà.
Và tôi muốn nói là một tuần.
Người dân phải một lần.
Để mà đổ tất cả những cái dụng cụ đó đi.
Với biện pháp là bột thải bỏ này.
Lật úp này.
Hoặc là thay nước ở những cái bình bông vân vân.
Để chúng ta thực hiện khẩu hiệu là không có bọ gậy thì không có sốt huyết.
Vâng, rất là cảm ơn những thông tin chia sẻ và rất là kịp thời của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
đã dành cho quý vị khán giả và một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời mời tham dự chương trình của tôi ngày hôm nay ạ